Riêng, trên người có nhiều vết thương và tử vong trước khi đến trung tâm y tế khu vực Nam Ban, Lâm Hà.